chương trình kỷ niệm năm mươi năm thành lập cảnh sát cơ động và đón nhận danh hiệu anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân
Buổi tổng duyệt lần 2 chương trình kỷ niệm 50 năm thành lập Cảnh sát cơ động và đón nhận danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân. Buổi tổng duyệt được tổ chức vào sáng ngày hôm nay.
Cùng dự có Trung tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo các hoạt động kỷ niệm 50 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát cơ động.
Lễ kỷ niệm 50 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát cơ động và đón nhận danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Là sự kiện chính trị quan trọng, có sự tham dự của lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Các bộ ngành trung ương và chính quyền địa phương.
Gần 3 tháng qua để chuẩn bị tốt cho lễ kỷ niệm.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã huy động hơn 4.000 cán bộ chiến sĩ.
Tham gia các khối diễu binh, diễu hành, biểu diễn võ thuật.
Đặc biệt có 9 khối với hơn 1.000 cán bộ chiến sĩ.
Sau khi kết thúc lễ kỷ niệm, sẽ hành quân lên Điện Biên.
Để thực hiện nhiệm vụ diễu binh, diễu hành cấp nhà nước.
Nhân dịp kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Đến nay, công tác huấn luyện cơ bản đáp ứng được yêu cầu, mục tiêu đề ra.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi tổng duyệt.
Bộ trưởng Tô Lâm biểu dương tinh thần trách nhiệm.
Sự cố gắng, nỗ lực, quyết tâm của cán bộ chiến sĩ.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Đặc biệt là các nữ cán bộ chiến sĩ.
Thuộc các khối tham gia tập luyện phục vụ lễ kỷ niệm.
Nhấn mạnh chỉ còn một tuần nữa là đến lễ kỷ niệm.
Thời gian gấp rút.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu các lực lượng tham gia phục vụ buổi lễ.
Tinh thần, trách nhiệm và nỗ lực cao nhất, tích cực tập luyện thuần thục các kỹ thuật cá nhân.
Theo nhiệm vụ của từng khối.
Khi thực hiện nhiệm vụ diễu binh diễu hành.
Phải đều, đẹp, thống nhất.
Thể hiện sự uy nghiêm, dũng mãnh của lực lượng vũ trang chiến đấu.
Qua đợt tập luyện này cũng là điều kiện tốt.
Để cán bộ chiến sĩ tiếp tục hoàn thiện.
Phục vụ hiệu quả lễ diễu binh, diễu hành.
Góp phần vào thành công của các hoạt động kỷ niệm.
bảy mươi năm chiến thắng điện biên phủ
Trước mắt là đảm bảo chất lượng, tiến độ, cường độ tập luyện.
Đảm bảo về sức khỏe, tinh thần của cán bộ chiến sĩ.
Để sẵn sàng cho buổi lễ chính thức.
Lễ kỷ niệm 50 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát cơ động.
Và đón nhận danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Sẽ diễn ra vào ngày 14 tháng 4 năm 2000.
Tại khu vực trường đua F1.
Khu Liên hợp Thể thao Quốc gia Mỹ Đình, thành phố Hà Nội.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng điểm lại.
Một số hoạt động nổi bật của Bộ Công an trong tuần vừa qua.
Kiểm tra buổi hợp luyện.
Động viên các lực lượng tham gia diễu binh diễu hành.
Trong lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Và Đại tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Biểu dương những nỗ lực đáng khích lệ của các cán bộ chiến sĩ.
Tham gia diễu binh diễu hành, khắc phục khó khăn, luyện tập.
Vượt nắng thắng mưa, nêu cao tinh thần trách nhiệm, hiệp đồng chặt chẽ.
Nỗ lực hết mình hướng đến ngày lễ lớn của đất nước.
Hai bộ trưởng yêu cầu các lực lượng phục vụ đảm bảo tốt nhất.
Các điều kiện trong suốt quá trình huấn luyện, hợp luyện.
Trước đó, tại cuộc họp rà soát công tác chuẩn bị tổ chức đảm bảo an ninh trật tự.
Các hoạt động kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Các đơn vị cần tập trung nắm tình hình, có phương án bảo đảm tuyệt đối an toàn.
Cho lễ kỷ niệm, người dân và du khách.
Chủ trì hội nghị trực tuyến quán triệt luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Ở cơ sở và các nhiệm vụ công tác trọng tâm để triển khai thi hành.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu công an các đơn vị địa phương thống nhất nhận thức.
Bám sát đảm bảo tiến độ kế hoạch triển khai thi hành luật.
Khẩn trương tham mưu ban hành nghị định của Chính phủ quy định chi tiết.
Một số điều của luật, xây dựng phương án kiện toàn thống nhất tổ chức.
Bố trí ngân sách, nơi làm việc cho lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Ở cơ sở đáp ứng yêu cầu công tác.
Tập trung đổi mới nâng cao chất lượng nghiên cứu khoa học, nghiên cứu lý luận.
Trong toàn lực lượng công an nhân dân, lấy hiệu quả giải quyết vấn đề thực tiễn.
Từ các sản phẩm khoa học làm cơ sở đánh giá chất lượng nghiên cứu khoa học.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu đối với Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an.
Cần tạo chuyển biến trong công tác tham mưu chiến lược, đánh giá thực chất, chất lượng.
Nghiên cứu khoa học và việc tổ chức các hội thảo.
Chủ trì hội nghị giao ban công tác quý 1 năm 2024 các học viện trường Công an Nhân dân.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đề nghị các học viện trường Công an Nhân dân.
Tiếp tục đổi mới trong công tác tổ chức tuyển sinh, chiêu sinh, nhập học các hệ.
Loại hình đào tạo bồi dưỡng theo kế hoạch chỉ tiêu được giao.
Cục Đào tạo và các cục chức năng của Bộ Công an tiếp tục tham mưu.
Hoàn thiện hệ thống văn bản quản lý về giáo dục đào tạo, đảm bảo thống nhất, đồng bộ, hiệu lực, hiệu quả.
Tuần qua, trong khuôn khổ chuyến công tác tại Hoa Kỳ, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Có buổi làm việc với Phó Tổng Thư ký Liên Hợp Quốc phụ trách gìn giữ hòa bình và Tư lệnh Cảnh sát Liên Hợp Quốc.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị Liên Hợp Quốc chia sẻ kinh nghiệm, cung cấp hướng dẫn tài liệu giáo trình.
Để Bộ Công an xây dựng trung tâm tập huấn sĩ quan tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Góp phần nâng cao trình độ và gia tăng số lượng sĩ quan tham gia.
Làm việc với Thứ trưởng phụ trách chính sách Bộ An ninh Nội địa Hoa Kỳ.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị Bộ An ninh Nội địa Hoa Kỳ tiếp tục thúc đẩy Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ.
Đánh giá khách quan về tình hình mua bán người tại Việt Nam.
Và ghi nhận những nỗ lực của Việt Nam trong công tác phòng chống tội phạm mua bán người.
Chỉ đạo tại hội nghị đánh giá công tác đầu tư mua sắm, đảm bảo trang bị phương tiện, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ.
Vũ khí, công cụ hỗ trợ, quân trang và kho vận trong công an nhân dân.
Trung tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị công an các đơn vị địa phương.
Cần đổi mới tư duy công tác hậu cần tài chính nói chung.
Hậu cần phải đi trước một bước, mua sắm các trang thiết bị phải đồng bộ, hiện đại và đi trước.
Để làm chủ khoa học công nghệ.